Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn đã kiểm tra kết quả thực hiện năm dân vận chính quyền 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình.
Về năm dân vận chính quyền được triển khai sớm, nghiêm túc.
Tỉnh đã ban hành nhiều văn bản và cụ thể hóa công tác dân vận chính quyền ra từng việc làm cụ thể.
Nhiều điểm đạt kết quả nổi bật như kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng, đời sống người dân tiếp tục phát triển.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao công tác vận động, tuyên truyền để người dân tham gia vào chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tuy nhiên, đồng chí trưởng ban dân vận đề nghị đội ngũ công quyền và cán bộ của tỉnh cần nhận thức sâu sắc hơn về nhân dân.
Bên cạnh đó phải hành động kịp thời để đạt sự hài lòng của người dân.
Đồng thời tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Thủ tục hành chính cần đơn giản, thời gian ngắn gọn và cách thức phải thuận lợi.
Tạo môi trường để người dân tham gia giám sát công việc của chính quyền, phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Và quan tâm tới nguyện vọng, lợi ích chính đáng và hợp pháp của người dân.
Cần làm tốt công tác giảm nghèo bền vững và các chính sách an sinh xã hội.